Ngày 27 tháng 10, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Cà Mau lần thứ 16.
Nhiệm kỳ 2020-2025 đã chính thức khai mạc.
Đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đến dự và chỉ đạo đại hội.
Cùng dự có đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Cùng 351 đại biểu, đại diện hơn 48.000 đảng viên trong Đảng bộ tỉnh Cà Mau. Nhiệm kỳ qua, Đảng bộ, quân và dân tỉnh Cà Mau đã đạt được nhiều kết quả quan trọng và toàn diện trên các lĩnh vực. Nổi bật là tăng trưởng kinh tế duy trì mức gần 7% một năm, sản xuất ngư nông lâm nghiệp bình quân hơn 5%, cao hơn mức bình quân chung của cả nước, hộ nghèo giảm chỉ còn 1,87%, thấp hơn bình quân nghèo của cả nước. Tổng kim ngạch xuất khẩu.
Đạt hơn 5,3 tỷ đô la Mỹ, tiếp tục là tỉnh đứng đầu cả nước về kim ngạch xuất khẩu mặt hàng tôm. Chỉ đạo đại hội.
Đồng chí Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh, Đảng bộ tỉnh cần phát huy vai trò gương mẫu.
Trong rèn luyện phẩm chất đạo đức cách mạng, lối sống, phong cách công tác của cán bộ, đảng viên.
Nhất là cán bộ lãnh đạo các cấp, người đứng đầu cấp ủy các địa phương, cơ quan đơn vị.
Thực hiện nghiêm túc quy định của Bộ Chính trị về kiểm soát quyền lực trong công tác cán bộ.
Chống chạy chức chạy quyền, tập trung ra soát, bổ sung quy hoạch để khai thác.
Phát huy tốt các tiềm năng lợi thế của tỉnh Cà Mau, tăng cường liên kết vùng.
Gắn phát triển tỉnh Cà Mau trong tổng thể phát triển vùng và trong vai trò một cực tăng trưởng của vùng đồng bằng sông Cửu Long.